Trưa 21 tháng 6 phát hiện chiếc xe container bị lật khiến hàng trăm thùng nước đổ tràn ra đường.
Các chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cùng người dân đã giúp tài xế thu gom hàng hóa.
Chiếc xe container bị nước đổ đóng chai rơi vãi trên đường tại ngã tư đường Hồ Chí Minh.
Giao với tuyến đường 36 thuộc địa phận xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Đã dừng lại giúp tài xế thu gom số hàng hóa giữa trưa nắng gắt với nhiệt độ từ 38 đến 40 độ C.
Nhiều người đi đường thấy vậy cũng dừng xe phụ giúp để giao thông nhanh chóng được thông thoáng.
Hành động đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông được nhiều người dân địa phương khen ngợi.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân.